Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào tối qua ngày 18 tháng 4, trên địa bàn xã Liên Sơn, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã xảy ra vụ nổ súng giải quyết mâu thuẫn cá nhân khiến một người bị thương nặng.
Nhận được tin báo, công an huyện Tân Yên đã tổ chức lực lượng điều tra làm rõ.
Nạn nhân là anh Đào Xuân Đang, trú tại thôn Tân Lập, xã Tân Trung, huyện Tân Yên, bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua truy xét đến 21 giờ, công an huyện Tân Yên đã bắt giữ đối tượng gây án là Dương Đông Hưng tại nhà ở thôn Hồ Tiến, xã Hương Vĩ, huyện Yên Thế, thu giữ khẩu súng gây án.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hưng khai nhận nguyên nhân vụ án là do mâu thuẫn tình cảm.
Hưng nghi ngờ anh Đào Xuân Đang có quan hệ tình cảm với vợ mình nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Đối tượng này đã đem theo súng đến nhà của nạn nhân gây án.